Để bảo đảm hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Việc đầu tư và trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy đã được tăng cường trong thời gian gần đây.
Trong đó đã lắp mới hơn 4.500 trụ nước chữa cháy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã khảo sát và tiến hành lắp mới 4.505 trụ nước.
Nâng tổng số trụ nước chữa cháy hiện có trên địa bàn lên 10.300 trụ.
Có 1.873 bể nước chữa cháy trên 50 mét khối, tăng 549 bể.
Có 802 bến, điểm có thể sử dụng để lấy nước chữa cháy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cũng được trang bị bổ sung thêm 72 phương tiện cơ giới.
Phục vụ công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, theo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
So với tốc độ phát triển kinh tế xã hội thì sự đầu tư chưa tương xứng.
Trong khi thành phố có dân số đông nhất nước, tình hình cháy nổ diễn biến phức tạp.
Luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.